Theo bản kết luận điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết.
Trong quá trình thanh tra tại ngân hàng SCB và báo cáo kết quả thanh tra với lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước và Chính phủ.
Đỗ Thị Nhàn, trưởng đoàn thanh tra đã nhiều lần gặp gỡ Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp Trương Mỹ Lan.
Cùng các lãnh đạo ngân hàng SCB và nhận 5,2 triệu đô la Mỹ, tương đương hơn 118 tỷ đồng.
Qua đó, bị cáo Nhàn đã bao che, bưng bít, báo cáo không trung thực, không đầy đủ kết quả thanh tra cho Ngân hàng Nhà nước.
Để ngân hàng nhà nước không có đủ thông tin, tài liệu phục vụ tham mưu, chỉ đạo xử lý các sai phạm của ngân hàng SCB.
Ngăn chặn hành vi phạm tội của Trương Mỹ Lan và đồng phạm xảy ra tại ngân hàng SCB gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Ngày 5 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hcm xét xử.
Vụ án xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các đơn vị có liên quan, dự kiến kéo dài trong 2 tháng.
Bị cáo Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát bị truy tố về các tội tham mô tài sản, đưa hối lộ và tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động các tổ chức tín dụng.
Bị cáo Đỗ Thị Nhàn, Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2, nhận của SCB 5,2 triệu đô la Mỹ để che đậy, bưng bít sai phạm tại ngân hàng này.
Bị cáo Đỗ Thị Nhàn bước lên.
Mục khai báo, bà khai tại thời điểm phạm tội, bà là Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2, cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng nhà nước.
Bà Nhàn khai bản thân chưa có tiền án tiền sự và đã nhận được quyết định xét xử.
Trước đó, tại cơ quan điều tra, bị cáo Đỗ Thị Nhàn khai nhận đã biết đến thực trạng rất xấu của SCB qua quá trình thanh tra.
Tuy vậy, bị cáo Nhàn vẫn tiếp tay gạch bỏ các nội dung có thể đưa SCB vào diện bị kiểm soát đặc biệt.
Báo cáo theo hướng giảm nhẹ cho SCB đủ điều kiện để tiếp tục đề xuất cho SCB được thực hiện tái cơ cấu.
Trong quá trình thanh tra tại SCB đợt 2, cựu cục trưởng Nhàn gặp Trương Mỹ Lan tại khách sạn Daewoo, trao đổi về việc tiếp tục thanh tra về sai phạm của 71 khách hàng cùng địa chỉ.
Lời khai của Đỗ Thị Nhàn cho biết, Trương Mỹ Lan tiếp tục nhờ bị cáo Nhàn giúp đỡ tạo điều kiện cho SCB.
Lan có ý định đưa tiền nhưng bị cáo Nhàn chưa nhận.
Khoản tiền 5,2 triệu đô la Mỹ đã được đưa cho Nhàn qua nhiều giai đoạn.
Lần đầu tiên là 200.000 đô la Mỹ ngay tại văn phòng làm việc của bị cáo Nhàn.
Ba lần tiếp theo có một lần mang 2 triệu đô la Mỹ và hai lần mang mỗi lần 1 triệu đô la Mỹ.
Tiền được đưa đến tận nhà bị cáo Nhàn ở Cầu Giấy.
Các lần mang tiền đến nhà bị cáo Nhàn đều đựng trong thùng xốp hoa quả.
Mỗi lần đưa tiền tại nhà riêng, bị cáo Nhàn hỏi là tiền gì?

Số tiền này ban đầu bị cáo Nhàn cất giữ tại nhà riêng, không dùng đến.
Sau đó, mãi đến khoảng tháng 12 năm 2022, Nhàn chia số tiền này mang 2,6 triệu đô la Mỹ.
Gửi nhờ tại nhà vợ chồng Quang Dũng là họ hàng ở thành phố Nam Định.
Số còn lại, bị cáo Nhàn cho vào thùng sắt khóa lại, mang sang nhà.

Trai cùng cha khác mẹ, cũng tại trung cư Madarin Trung Hòa, Cầu Giấy.
Cất vào trong tủ phòng ngủ của Lộc. Lộc xác nhận việc Nhàn nhờ gửi thùng sắt tự nguyện giao nộp.
Số tiền thu được 3 triệu đô la Mỹ.
Vợ chồng Quang Thủy, họ hàng cho biết, từ tháng 11 đến tháng 12 năm 2000.
Bị cáo Nhàn đã hai lần mang tiền gửi nhờ, một lần 1,4 triệu đô la Mỹ và một lần 1,2 triệu đô la Mỹ.
Và họ không biết về nguồn gốc số tiền này.
Sau đó ông Quang mượn nhà.
1,4 triệu usd quy đổi ra Việt Nam đồng để mua một mảnh đất và mở 10 thẻ tiết kiệm.
Bà Thủy, ông Quang đã tự nguyện giao nộp 1,2 triệu đô la Mỹ, 10 thẻ tiết kiệm.
Một giấy chứng nhận quyền sử dụng thửa đất nêu trên.
Và 600.000 usd nộp thêm vào tài khoản tạm giữ của cơ quan điều tra để khắc phục hậu quả cho Nhàn.
Liên quan hành vi đưa hối lộ, bị can Võ Tấn Hoàng Văn, cựu tổng giám đốc ngân hàng SCB khai.
Trong quá trình thanh tra, nội dung sai phạm lớn nhất tại ngân hàng SCB là việc cho vay tín dụng với nhóm Trương Mỹ Lan.
Các khoản vay này hồ sơ có nhiều vi phạm, số tiền lớn, nguy cơ không thu hồi được nợ.
Đỗ Thị Nhàn, Nguyễn Thị Phụng là phó trưởng đoàn thanh tra, tổ trưởng tổ tổng hợp.
Có trao đổi với Văn về những sai phạm, nhắc tới việc phải đưa ngân hàng SCB vào diện bị kiểm soát đặc biệt.
Và đặt vấn đề gặp Trương Mỹ Lan để yêu cầu làm rõ.
Võ Tấn Hoàng Văn báo với Trương Mỹ Lan và sắp xếp.
Để Lan và bị cáo Nhàn gặp nhau vào cuối tháng 10 năm 2019.
Sau cuộc gặp, Võ Tấn Hoàng Văn được Lan nói là bị cáo Nhàn yêu cầu Trương Mỹ Lan.
Bán bớt tài sản để trả nợ cho SCB tại các phương án.
Dự án tái cơ cấu có sai phạm, chủ động tất toán.
Bị cáo Nhàn nói dọn sạch dư nợ nhóm 71 khách hàng có cùng địa chỉ tại số 4 Nguyễn Thị Minh Khai.
Thì đoàn thanh tra sẽ không xem xét vi phạm về khoản vay, chỉ xử lý hành chính.
Cựu Cục trưởng Đỗ Thị Nhàn.
Cũng hướng dẫn Lan cho tất toán khoản vay của nhóm 71 khách hàng.
Bằng việc hợp thức hồ sơ cho khách hàng mới vay trả nợ của nhóm 71 khách hàng này.
Trước khi ra kết luận thanh tra.
Được chỉ đường, Lan chỉ đạo Văn cùng những người khác tất toán các khoản vay này.
Thông qua việc dùng các công ty khác trong nhóm cho vay mới.
Đồng thời, Trương Mỹ Lan giao cho Văn ra Hà Nội trình bày các nội dung với đoàn thanh tra và Nhàn.
Bị cáo Nhàn cũng đã chỉ điểm thêm những sai phạm đặc biệt nghiêm trọng cho Văn biết.
Trong đó, nhắc nhở chú ý nhất là việc 71 khách hàng có cùng địa chỉ tại số 4 Nguyễn Thị Minh Khai đang dư nợ rất lớn.
Nhàn bàn với Văn về phương án khắc phục, tránh SCB bị đưa vào diện bị kiểm soát đặc biệt.
Sau chuyến đi, Văn báo lại với bà Lan và sắp xếp để Lan ra Hà Nội gặp Nhàn.
Kết quả buổi gặp là việc Nhàn chỉ điểm giúp Lan cách tháo gỡ vi phạm bằng cách thu hẹp thanh tra.
Chỉ thanh tra khoản nợ của 70 khách hàng đến ngày 30 tháng.
Ngoài ra, Nhàn chỉ cách tất toán khống các khoản này để đoàn thanh tra không có căn cứ chuyển cơ quan điều tra xử lý hình sự.
Nhờ vậy, khoản vay của 71 khách hàng sau đó đã được điều chỉnh giảm dư nợ đến thời điểm 20 tháng 4 năm 2018 về số 0.
Về việc đưa hối lộ theo chỉ đạo của Lan, Văn đã nhiều lần đưa tiền cho Nhàn.
Về nguồn tiền đưa hối lộ, Văn khẳng định do Trương Mỹ Lan chỉ đạo Nguyễn Phương Hồng lấy từ nguồn riêng.
Được chuyển từ
Scb Sài Gòn ra SCB Cầu Giấy, hợp thức bằng bút toán rút, nộp tiền, chuyển tiền để rút ra, chuyển đổi thành đô la Mỹ.
Võ Tấn Hoàng Văn chính là người viết đơn tố giác tội phạm về hành vi nhận tiền của Đỗ Thị Nhàn.
Ngoài ra Đỗ Thị Nhàn, đoàn thanh tra còn rất nhiều người nhiều lần nhận quà, tiền từ SCB.
Phần lớn trong số đó đều thành khẩn khai nhận, tuy vậy vẫn có một số người không chịu thừa nhận việc nhận tiền, nhận quà từ SCB.
Văn còn khai nhận là người trực tiếp đưa cho Nguyễn Văn Hưng tổng là 390.000 usd.
Đồng thời còn chỉ đạo nhân viên dưới quyền đưa tiền quà bồi dưỡng cho các thành viên đoàn thanh tra.
Nguyễn Văn Hưng khai, ngoài 390.000 đô la Mỹ, còn nhận 36,5 triệu cổ phần từ Trương Mỹ Lan theo hình thức hợp đồng chuyển nhượng cổ phần, nhưng đến nay chưa chuyển tiền mua.
Tuấn không biết thùng xốp đựng tiền, chỉ được thông báo là thùng đựng hoa quả.
Nguyễn Phương Anh, Phó Tổng Giám đốc Công ty Sài Gòn Peninsula được Trương Mỹ Lan giao theo dõi việc sử dụng, quản lý tiền, lập phương án vay vốn, lên sơ đồ dòng tiền.
Dữ liệu của Phương Anh ghi chép xác định tổng nợ gốc là 88.150 tỷ đồng.
Của nhóm 71 khách hàng cùng địa chỉ được sử dụng hơn 60.000 tỷ đồng để trả nợ cho khoản vay cũ, 20.000 tỷ đồng rút cho bà Lan sử dụng.
Trên cơ sở đó, bà Nhàn là trưởng đoàn thanh tra, người chỉ đạo đoàn thanh tra, chịu trách nhiệm chính về kết quả thanh tra.
Đã chỉ đạo cấp dưới báo cáo và ban hành dự thảo kết luận thanh tra không khách quan, không trung thực, bao che, bưng bít sai phạm của SCB.
Và tiếp tục kiến nghị đề xuất tạo điều kiện cho SCB được tái cơ cấu.
Nhà chức trách cáo buộc hành vi của bà Trương Mỹ Lan phạm vào tội đưa hối lộ, hành vi của bà Đỗ Thị Nhàn phạm vào tội nhận hối lộ.
Theo quy định tại điểm A khoản 4, điều 354 Bộ luật hình sự, của hối lộ là tiền, tài sản hoặc lợi ích vật chất khác trị giá là 1 tỷ đồng trở lên.
Thì bị phạt tù từ 20 năm, tù chung thân hoặc tử hình.
Tuy nhiên, cơ quan chức năng đánh giá bà Nhàn trong quá trình điều tra truy tố, ăn năn hối cải, thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội.
Phù hợp với các tài liệu chứng cứ đã điều tra, thu thập trong hồ sơ vụ án.
Bà Nhàn cũng tự nguyện nộp 4,8 triệu đô la Mỹ và 10 sổ tiết kiệm ngân hàng có tổng số tiền là 10 tỷ 027 triệu 835 nghìn đồng.
Để khắc phục hậu quả do hành vi phạm tội của bản thân gây ra.
Ngoài ra bị can này có nhân thân tốt, phạm tội lần đầu, có thành tích xuất sắc trong công tác, là các tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự.
Các bị cáo khác cũng nộp tiền khắc phục.
Như ông Nguyễn Văn Hưng, cựu phó chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra, giám sát ngân hàng thuộc Ngân hàng Nhà nước là 390.000 đô la Mỹ.
Bà Nguyễn Thị Phụng, cựu Phó Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2 là 20.000 đô la Mỹ và 210 triệu đồng.
Bị cáo Vương Đỗ Anh Tuấn, cựu trưởng phòng thanh tra thuộc Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2, nộp.
Tỷ đồng. Nguyễn Văn Thủy, cựu Phó trưởng Ban Giám sát Tổng hợp, Ủy ban Giám sát Tài chính Quốc gia nộp 21.000 tỷ đồng và 60 triệu đồng.
Lê Thanh Hà, cựu Phó Chánh Thanh tra Kiểm toán Nhà nước, cựu trưởng phòng Kiểm toán Ngân hàng 1, Kiểm toán Nhà nước chuyên ngành 7, nộp 14.000 tỷ đồng và 100 triệu đồng.
Trần Văn Tuấn, cựu thanh tra viên vụ thanh tra, giải quyết khiếu nại, tố cáo khối nội chính và kinh tế tổng hợp thuộc Thanh tra Chính phủ nộp 6.000 tỷ đồng và 40 triệu đồng.
Nguyễn Tuấn Anh, cựu công chức vụ thanh tra giám sát các tổ chức tín dụng trong nước thuộc cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước và Vũ Khánh Linh, cựu phó trưởng phòng thanh tra ngân hàng thương mại cổ phần thuộc Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2, Ngân hàng Nhà nước nộp 100 triệu đồng.
Nguyễn Duy Phương, cựu thanh tra viên vụ thanh tra giải quyết khiếu nại tố cáo khối nội chính và kinh tế tổng hợp, nộp 1.000 đô la Mỹ và 20 triệu đồng.
Nguyễn Văn Dũng, cựu phó giám đốc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tp Hcm, nộp 15.000 usd và 400 triệu đồng.
Nguyễn Thị Phi Loan, cựu phó chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra, giám sát Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tp Hcm, nộp 470 triệu đồng.
Võ Văn Thuần, cựu phó chánh thanh tra, giám sát Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Tp hcm.